Trong bán kính 10 km theo đề xuất của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Việc giảm giá sẽ được áp dụng từ tháng 1 năm 2020.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đề nghị giảm mức giá sử dụng dịch vụ đường bộ.
Đối với các phương tiện qua trạm thu phí bot Quảng Trị, km 763+ 800 quốc lộ 1.
Vì đây là trạm thu phí BOT nằm trong phạm vi dự án có tính chất đặc biệt.
Sau khi thảo luận, các bên đã thống nhất giảm giá vùng lân cận cho các phương tiện.
Của các chủ sở hữu có hộ khẩu thường trú, các tổ chức doanh nghiệp có trụ sở chính.
Đóng trên địa bàn các địa phương, thành phố Đông Hà, thị xã Quảng Trị.
Các xã thuộc huyện Hải Lăng và huyện Triệu Phong trong vòng bán kính 10 km tính từ trạm thu phí.
Cụ thể, các loại xe buýt giảm 100%, các loại phương tiện không sử dụng để kinh doanh giảm 50%.
Và các phương tiện khác giảm bốn.
Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải Quảng Trị, mỗi ngày có khoảng 1.000 xe.
Phương tiện chạy vào đường nhánh qua địa bàn xã Triệu Giang, huyện Triệu Phong.
để né trạm bot gây thất thu cho nhà đầu tư.
Trong thời gian tới, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị sẽ chỉ đạo các cơ quan chuyên môn.
Phối hợp với nhà đầu tư thực hiện các bước về miễn giảm mức thu giá dịch vụ sử dụng đường bộ.
Đối với phương tiện qua trạm BOT thành phố Đông Hà, thị xã Quảng Trị theo đúng quy định hướng dẫn.